và hiện nay cái việc mà chúng ta ứng dụng trí tuệ nhân tạo nó mới chỉ ở trong cái giai đoạn đầu tiên
nhưng ít nhất là cái công nghệ nó dùng để chúng ta có thể kiểm soát được thông tin chúng ta có thể phân loại được thông tin
Trên thế giới, dựa trên nền tảng trí tuệ nhân tạo, các công ty lớn như Google và Bing đã triển khai tính năng tìm kiếm bằng hình ảnh.
Amazon đầu tư mạnh mẽ vào các thiết bị được tích hợp trợ lý ảo giọng như nói loa thông minh Echo.
Trong khi đó, Facebook sử dụng AI để.
Phát hiện dấu hiệu bất ổn tâm thần từ nội dung các dòng trạng thái của người sử dụng trên mạng xã hội lớn nhất thế giới này.
Sự đón nhận rộng rãi AI trong lĩnh vực thương mại điện tử đã xác nhận rằng công nghệ này sẽ chiếm lĩnh trải nghiệm mua sắm trong tương lai.
AI mang đến nhiều lợi ích cho các nhà bán lẻ lẫn khách hàng trực tuyến.
Chẳng hạn, nó giúp tìm kiếm sản phẩm dễ hơn bằng hình ảnh, loại bỏ khâu tìm kiếm bằng từ khóa truyền thống vốn kém hiệu quả.
Nó cho phép các nền tảng xã hội trở thành một kênh trực tiếp để mua sắm.
Cùng với Facebook, Google cũng sử dụng hệ thống AI được gọi là RankBrain để đoán ý người dùng khi họ gõ một cụm từ lạ vào công cụ tìm kiếm.
Thông qua việc tự học, RankBrain có thể dịch từ và cụm từ Google chưa bao giờ nhìn thấy sang một cụm từ quen thuộc có ý nghĩa tương tự.
Mục tiêu của RankBrain là giúp đỡ Google hiểu cách thức tìm kiếm.
Đặc biệt là những cái mà Google không nhìn thấy trước.
Điều này có nghĩa là RankBrain có một tác động đáng kể vào hơn 15% các từ khóa tìm kiếm hàng ngày mà trước đây Google chưa từng thấy.
Đó chính là mỏ vàng cho các nhà bán lẻ trực tuyến.
Thiết bị di động, tất cả những cái application, những cái app càng ngày càng đi sâu vào cuộc sống.
Và những người người ta sử dụng những cái sản phẩm đó thì người ta sẽ được.
Hỗ trợ một cách rất là nhiều những cái ứng dụng như vậy.
Và đối với người Việt Nam của chúng ta hiện nay đang sử dụng điện thoại di động là một trong những cái rất là chính yếu.
Và con số đó càng ngày càng tăng.
Thì cái việc mà đưa được những cái ứng dụng tương tác hàng ngày với những người sử dụng và cập nhật cũng như là hỗ trợ họ hơn.
Và chúng ta có những cái công cụ, những cái machine learning, những cái robot học được những cái tương tác.
Và càng ngày thì những cái công cụ đó tiếp cận và người ta ứng dụng một cách rộng rãi hơn, quan tâm hơn.
Đây là một trong những doanh nghiệp Việt Nam tiên phong trong việc xây dựng hệ thống giao tiếp tự động chatbot.
Một công cụ giao tiếp, tương tác với con người thông qua trí tuệ nhân tạo.
Chỉ trong vòng 7 tháng chính thức triển khai hệ thống, đã có tới hơn 40.000 trang fanpage sử dụng hệ thống giao tiếp tự động.
Tính hiệu quả của chatbot so với các loại hình tiếp thị truyền thống ngày càng rõ nét.
Khi tỷ lệ người dùng mở một kênh giao tiếp tự động lên tới 80% so với tỷ lệ mở email chỉ khoảng 15%. Bên chúng tôi cung cấp những hệ thống về funnel khách hàng này, định dạng được khách hàng theo từng sở thích, từng giới tính, độ tuổi, khu vực. Và từ với việc chúng ta funnel khách hàng như thế, chúng ta cài đặt được những cái hệ thống tự động để gửi được những cái thông điệp tự động đến cho khách hàng, và những cái vấn đề đó thì con người.
Về bản chất, chatbot là một sản phẩm của trí tuệ nhân tạo.
Hoạt động trên những nền tảng có sẵn để giao tiếp trực tiếp với khách hàng theo kịch bản có sẵn.
Hiện nay, sân chơi lớn nhất của chatbot chính là Facebook Messenger.
Một đối thủ đáng gờm hứa hẹn cũng sẽ cạnh tranh về công nghệ chatbot với Facebook Messenger tại Việt Nam chính là Zalo.
Chúng tôi bên Haravan cung cấp một cái giải pháp về nền tảng bán hàng đa kênh.
Tức là các doanh nghiệp hoàn toàn có thể.
Sử dụng nền tảng bên tôi để có thể đưa cái thông tin sản phẩm của mình đến rất nhiều các kênh khác nhau trên hệ thống website.
Tại cửa hàng trên sàn thương mại điện tử, trên Facebook.
Sau khi chúng tôi cung cấp cái nền tảng về bán hàng đa kênh như vậy thì bắt đầu chúng tôi xây dựng những hệ thống về chatbot.
Còn đây là một doanh nghiệp cung cấp cổng trung gian kết nối các đơn vị kinh doanh với ngân hàng.
Cho phép khách hàng sử dụng công nghệ thanh toán bằng mã QR để thanh toán các giao dịch trực tuyến.
Việc ứng dụng AI và công nghệ thanh toán đã giúp các hoạt động.
Bán hàng, giao dịch được giảm tải, hóa đơn được xử lý nhanh hơn.
Và đương nhiên, chi phí thời gian, chi phí nhân lực được tiết giảm đáng kể.
Ngay sau mỗi giao dịch, hệ thống sẽ ghi nhận số tiền thanh toán, giúp các chủ cửa hàng dễ dàng quản lý doanh thu.
Hiện tại người dùng đang phải sử dụng cùng lúc rất nhiều ứng dụng của các ngân hàng, các tổ chức ví thẻ khác nhau.
Thì điều này nó đôi lúc tạo ra những cái không tiện lợi cho khách hàng.
Thành ra là VNPay sinh ra là để cho khách hàng có thể tối ưu nhất, nhanh chóng và tiện lợi nhất.
Thông qua cái phương thức thanh toán trực tuyến trực tiếp trên các cái tài khoản, các cái ứng dụng của ngân hàng Mobile Banking.
Ở Việt Nam, với điểm xuất phát thấp khoảng 4 tỷ đô la Mỹ vào năm 2015.
Nhưng nhờ tốc độ tăng trưởng trung bình trong 3 năm liên tiếp cao.
Nên quy mô thị trường thương mại điện tử Việt Nam hiện nay đã lên tới khoảng 7,8 tỷ đô la Mỹ.
Xếp thứ 6 trong top 10 thị trường thương mại điện tử lớn nhất thế giới.
Theo khảo sát của Google, có.
79% người tiêu dùng Việt Nam xem sản phẩm trên ứng dụng di động hoặc website.
Và 75% dùng điện thoại thông minh để tìm kiếm thông tin về sản phẩm.
Miếng bánh tiếp thị trực tuyến ngày càng phình to hơn trước.
Và cùng với sự phát triển của công nghệ.
Trí tuệ nhân tạo đã và đang thâm nhập sâu vào lĩnh vực này.
Dần trở thành một công cụ không thể thay thế cho các doanh nghiệp tiếp thị trực tuyến tại Việt Nam.
Nếu như trước kia, ứng dụng công cụ trí tuệ nhân tạo trong tiếp thị trực tuyến tại Việt Nam.
Mới chỉ áp dụng qua email.
Thông qua việc tự động gửi hàng trăm nghìn email tiếp thị tới khách hàng.
Và làm thủ công qua mạng xã hội.
Thì hiện nay với việc ứng dụng AI, mọi thứ đã thay đổi.
Những ứng dụng như tự động trả lời tin nhắn đang ngày càng phát triển và nở rộ.
Với chi phí thấp và khả năng nhân rộng vô hạn.
Chatbot trong tiếp thị trực tuyến đang trở thành lợi thế cạnh tranh không thể thiếu. Lúc trước thì khi mà nói đến marketing hoặc là nói đến tiếp thị trực tuyến thì chúng ta dần dần người ta sẽ gom về hơn focus, tức là tạo ra cái mục tiêu. Còn bây giờ ở đây là khi mà đến cái mức